Công an tỉnh Bình Phước đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Ở tổ 9 ấp Phú Lạc, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước khiến một người thiệt mạng và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, do mâu thuẫn tranh chấp đất đai nên khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay 19 tháng 9.
Đối tượng Nguyễn Văn Có điều khiển xe máy cầm theo hai khẩu súng qua nhà vợ chồng anh trai là ông Nguyễn Văn Thấy.
Để giải quyết mâu thuẫn. Tại đây, khi thấy bà Bùi Thị Đàn, vợ ông Thấy, đối tượng liền dùng súng bắn liên tiếp.
Khiến bà Đàn gục ngã tại chỗ. Nghe thấy tiếng súng, ông Thấy từ phía trong chạy ra thì bị Có.
Tiếp tục dùng súng bắn hai phát vào đùi và sượt vào cổ. Do bị thương nặng nên bà Đàn tử vong khi vừa tới bệnh viện.
Ông Thấy bị thương nặng. Hiện lực lượng chức năng đã phong tỏa khám nghiệm hiện trường, đồng thời truy bắt hung thủ gây án.